Theo công bố mới đây về danh sách top 10 công ty uy tín ngành xây dựng vật liệu xây dựng của công ty cổ phần.
Báo cáo đánh giá Việt Nam. Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình được xếp vị trí số 1 trong top 10 nhà thầu xây dựng uy tín năm 2000.
Uy tín của các công ty được đánh giá dựa trên nghiên cứu về ảnh hưởng của bao yếu tố, gồm tài chính.
Hình ảnh doanh nghiệp trên truyền thông và đánh giá của các chuyên gia trong ngành.
Đây là kết quả nghiên cứu độc lập của Vietnam Report thực hiện hàng năm, được xây dựng dựa trên nguyên tắc khoa học và khách quan.
Đại dịch Covid-19 đầu năm 2020 được coi như một thuốc thử đối với doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp trong nhóm ngành xây dựng nói riêng.
Đứng trước khó khăn chung này, Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình đã đưa ra ba nhóm giải pháp lớn để vượt qua cuộc khủng hoảng.
Do đại dịch Covid-19 gây ra, nhằm duy trì hoạt động công ty và nguồn việc làm cho lượng lao động lên đến hàng nghìn người.
Ba nhóm giải pháp này bao gồm tái cấu trúc hệ thống quản lý, tái cấu trúc nguồn nhân lực và tái cấu trúc tài chính.
Với sự nỗ lực và chủ động trong ứng phó rủi ro, các công trình của Hòa Bình đang thi công vẫn diễn ra sôi động và đã hoàn thành.
Bàn giao hàng loạt các công trình đúng tiến độ.